Sáng nay, Quốc hội đã tiến hành phiên thảo luận về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm, các giải pháp thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước 6 tháng cuối năm 2021 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Nhiều ý kiến đề nghị cần thực hiện hiệu quả hơn nữa công tác đầu tư công.
Góp phần hỗ trợ phục hồi kinh tế trong bối cảnh hiện nay.
Đồng tình với báo cáo của Chính phủ về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm, nhiều đại biểu đều khẳng định dịch bệnh COVID-19.
Đã ảnh hưởng không nhỏ tới nền kinh tế và một số mục tiêu về phát triển kinh tế năm hai nghìn hai mươi.
Có thể sẽ không đạt như đã đặt ra.
Đánh giá cao những nỗ lực điều hành của chính phủ, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Các tầng lớp nhân dân trong công cuộc thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo phát triển kinh tế.
Nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh các giải pháp được chính phủ đưa ra trong báo cáo là phù hợp.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng đề nghị cần đẩy nhanh tiến độ đầu tư công.
Và triển khai việc này một cách có hiệu quả, tập trung, tránh giàn trải.
Thì 6 tháng đầu năm 2021 tỷ lệ vốn giải ngân vốn đầu tư công chỉ đạt 29.
Việc chậm giải vốn đầu tư công không chỉ ảnh hưởng đến tăng trưởng kinh tế.
Ảnh hưởng đến tiến độ hoàn thành các dự án mà còn tăng áp lực nợ công lên nhà nước.
Vừa qua, Chính phủ đã ban hành Nghị quyết 63 về các nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, giải ngân vốn đầu tư công.
Với nhiều biện pháp như thành lập tổ công tác, kiểm tra, đôn đốc.
Tiến hành sửa đổi các nghị định, tôi đề nghị Chính phủ quyết liệt triển khai thực hiện nghị quyết này.
Nhằm đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Tôi nghĩ phân bổ nguồn vốn đầu tư công.
Nên tập trung phát triển hạ tầng giao thông, giáo dục, khoa học công nghệ.
Vì đây mới là nguồn đầu tư mang tính dẫn dắt, thúc đẩy nền kinh tế xã hội phát triển.
Trong đầu tư công lần này, tôi thấy tập trung nhiều cho mua sắm thiết bị, xây dựng trụ sở.
Tôi nghĩ là cần thiết, nhưng nếu không tính toán kỹ sẽ gây lãng phí.
Trong khi nguồn lực của chúng ta còn rất nhiều hạn chế.
Nước ta đang ở trong giai đoạn mà tiền làm ra thì khó.
Mà lại chi thì phải thật nhiều.
Nhất là chi cho chống dịch.
Do đó, cần tập trung tối đa nguồn lực cho các nhiệm vụ chi cấp bách.
Tôi đề nghị tiếp tục thực hiện tiết kiệm chống lãng phí, cắt giảm chi thường xuyên.
Đề nghị rà soát lại các dự án đầu tư, các dự án đầu tư công để tránh dàn trải.
Tập trung vốn ngân sách cho các công trình trọng điểm, an sinh xã hội và chống dịch.
Đề nghị Chính phủ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục rà soát để giảm cái số lượng danh mục dự án mới khởi công.
Nghiên cứu để cắt giảm, loại bỏ bớt cái 513 dự án mà chưa được phê duyệt chủ trương đầu tư trong kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Mà như báo cáo của Ủy ban Tài chính Ngân sách cũng có nêu.
Cũng trong sáng nay, nhiều vấn đề của đời sống kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm 2021 đã được các đại biểu thảo luận.
Như xây dựng mô hình giáo dục trong bối cảnh dịch bệnh, việc tăng cường các chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Các biện pháp phục hồi nền kinh tế trong thời gian.